Năm 2016 được coi là năm quốc gia khởi nghiệp, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cũng đã phê duyệt đề án hỗ trợ hệ sinh thái khởi nghiệp.
Có thể nói tinh thần khởi nghiệp ở Việt Nam đang hết sức sôi động.
Tuy nhiên, bên cạnh những khó khăn về vốn, về chính sách thì các doanh nghiệp khởi nghiệp còn gặp rất nhiều khó khăn và thách thức trong vấn đề về nhân sự.
Công ty khởi nghiệp One Office đã được thành lập và hoạt động đến nay đã 5.
Năm năm đầu tiên được coi là khoảng thời gian khó khăn và thách thức nhất với một doanh nghiệp, nhất là với doanh nghiệp khởi nghiệp.
Làm được điều này một phần là do nhân sự công ty đã đoàn kết, đồng lòng và quyết tâm vượt qua mọi khó khăn.
Khát khao, cái đam mê của cái người founder ấy, nó quyết định tất cả mọi thứ khác. Nếu như mà cái khát khao nó đủ lớn thì sẽ truyền được cho những người đi cùng. Và rất may là tại thời điểm đó đến bây giờ là mình vẫn giữ được cái khát khao và cái niềm đam mê như vậy. Và hiện giờ team founder của mình, người làm ít nhất với mình là 4 năm rưỡi, người làm lâu nhất với mình là 7 năm.
Và cái mức lương mà họ đang nhận ở đây thấp hơn thị trường khoảng 20.
Tuy nhiên, không phải doanh nghiệp nào cũng may mắn giữ chân được nhân sự nhờ việc truyền lửa nhiệt huyết đam mê.
Các doanh nghiệp khởi nghiệp tuy có ý tưởng ban đầu tốt nhưng vốn ít, quy mô nhỏ, khả năng cạnh tranh để tuyển dụng nhân sự giỏi là rất thấp.
Làm thế nào để tuyển dụng, giữ chân được nhân tài, đó là bài toán đau đầu của không ít người sáng lập doanh nghiệp.
Bên cạnh đó, người chủ doanh nghiệp khởi nghiệp hầu hết còn rất trẻ nên thiếu hụt kinh nghiệm cũng như kỹ năng quản trị nhân sự.
Năng lực, ý tưởng, đam mê và một số vốn mới chỉ là những điều kiện cần nhưng chưa đủ để khởi nghiệp thành công.
Nếu một doanh nghiệp lớn họ có tuyển nhầm một người, nếu như ví dụ là có một doanh nghiệp 100 người, họ tuyển nhầm một người thì họ chỉ chi phí cho 1%.
Nhưng tuy nhiên, những cái doanh nghiệp khởi nghiệp thì số lượng nhân sự trong một doanh nghiệp khởi nghiệp chỉ có từ 5 đến 10 người. Nếu họ tuyển nhầm một người có nghĩa là họ mất từ 10 đến 20%. Khởi nghiệp và nhân sự luôn đi đôi với nhau. 10 tháng đầu năm 2016, cả nước đã có 100.000.
nếu họ tuyển nhầm một người thì họ chỉ chi phí cho một
nếu một doanh nghiệp lớn họ có tuyển nhầm một người thì họ chỉ chi phí cho một
Tức là họ có những cái quy định pháp luật cho phép họ là tôi cam kết với nhau là chúng ta cùng làm bây giờ là vất vả khổ sở.
Nhưng mà lương có thể thu nhập không cao.
Nhưng mà nếu doanh nghiệp này thành công thì anh sẽ được hưởng bao nhiêu phần cổ phần, cổ tức, cổ phiếu trong đó và cùng nhau trở thành chủ doanh nghiệp trong tương lai.
Chính phủ đã đưa ra những nhóm giải pháp rất cụ thể về tạo dựng môi trường thuận lợi hỗ trợ doanh nghiệp khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Về phía các doanh nghiệp, trang bị thêm những kiến thức về quản trị nhân sự cũng là một hành trang giúp họ khởi nghiệp thành công.
Góp phần đạt mục tiêu Việt Nam sẽ có ít nhất 1 triệu doanh nghiệp hoạt động hiệu quả vào năm 2020.